Tại nhà Quốc hội, Văn phòng Quốc hội đã tổ chức tọa đàm báo chí với hoạt động của Quốc hội.
Với sự tham dự của nhiều đại biểu Quốc hội khóa 13 và nhiều đại biểu lần đầu tham gia Quốc hội khóa 14.
Cùng đông đảo phóng viên của các cơ quan báo đài.
Tại buổi tọa đàm, đại diện một số cơ quan của Quốc hội, các đại biểu Quốc hội và các nhà báo.
Đã có tham luận về các nội dung công tác báo chí phục vụ kỳ họp Quốc hội.
Kinh nghiệm của đại biểu Quốc hội trong việc tiếp xúc với báo chí và cách thức xây dựng hình ảnh đại biểu Quốc hội qua báo chí.
Cách thức tiếp cận đại biểu Quốc hội của phóng viên báo chí nghị trường.
Kinh nghiệm tác nghiệp của phóng viên báo chí tại các kỳ họp.
Phát biểu tại buổi tọa đàm, nhiều đại biểu cho rằng báo chí là kênh thông tin hai chiều.
Phản ánh hoạt động của đại biểu Quốc hội tới người dân và là kênh giám sát, phản biện các chính sách.
Đại biểu Quốc hội phối hợp và cộng tác tốt với báo chí sẽ góp phần tạo ra những sản phẩm báo chí có chất lượng.
Khắc họa được những gương mặt ấn tượng của nghị trường.
Các đại biểu đề nghị hoạt động của Quốc hội cần công khai, minh bạch hơn nữa.
Để báo chí và người dân có thể theo dõi, giám sát.
Đồng thời các nhà báo cần phản ánh chính xác, khách quan, trung thực hơn nữa những thông tin từ đại biểu Quốc hội.